Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, trên lưu vực sông Thao và sông Cầu có khả năng xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ từ 1 đến 2 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Thao tại Yên Bái và sông Cầu tại Đắp Cầu có khả năng đạt mức báo động 1.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có xu hướng hoạt động mạnh dần lên nên từ đêm nay 28 tháng 8 đến hết đêm 31 tháng 8.
Ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông. Tổng lượng mưa phổ biến từ 80 đến 150 mm một đợt.
Riêng các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái, Phú Thọ, Lai Châu.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 150 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 250 mm.
Cảnh báo sạt lở đất và lũ quét có khả năng xảy ra tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc như Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên.
Từ chiều mai 29 tháng 8 đến hết đêm 30 tháng 8, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Tổng lượng mưa từ 70 đến 120 mm một đợt, có nơi trên 150 mm.
Tại khu vực Hà Nội, ngày 29 đến ngày 30 tháng 8.
Có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Ngày 31 tháng 8 có lúc có mưa rào và rông.